Vào khoảng 1 giờ sáng ngày hôm nay, Công an tỉnh Cao Bằng cho biết là vừa phát hiện một vụ xuất cảnh trái phép.
Vào thời điểm trên tại khu vực xóm Nậm Loát, Nguyễn Huệ, huyện Hòa An, tỉnh Cao Bằng.
Tổ kiểm soát liên ngành do phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Cao Bằng.
Chủ trì phát hiện một xe ô tô con đi theo hướng từ thành phố Cao Bằng đến huyện Quảng Hòa có biểu hiện nghi vấn.
Tiến hành kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện hai người Trung Quốc không xuất trình được giấy tờ xuất nhập cảnh theo quy định.
Theo kết quả nhanh covid, cả ba người đều có kết quả âm tính.
Hiện cả ba trường hợp trên được đưa đi cách ly tập trung phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Võ Hoàng Thơ, sinh năm 1985, không có nơi cư trú ổn định.
Về hành vi lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm hại lợi ích của nhà nước, tổ chức cá nhân.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an thành phố Cần Thơ.
Phát hiện chủ tài khoản Facebook cá nhân Minh Long Võ Hoàng Thơ đã đăng tải nhiều bài viết.
Xuyên tạc chống phá Đảng, nhà nước, phá hoại khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Ảnh hưởng xấu trong đời sống xã hội. Tại cơ quan điều tra, Thơ đã thừa nhận hành vi.
Đăng 47 bài viết có nội dung như trên bằng tài khoản Facebook cá nhân Minh Long.
Bài viết và bình luận của đối tượng Thơ đã tạo ra một diễn đàn trên mạng xã hội.
Cho nhiều đối tượng xấu phản động trong và ngoài nước tham gia nhằm mục đích tuyên truyền.
Xuyên tạc chống phá chế độ, làm ảnh hưởng đến tình hình an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Của thành phố Cần Thơ nói riêng và đất nước nói chung. Võ Hoàng Thơ từng công tác trong lĩnh vực.
Báo chí. Hiện cơ quan điều tra đang tiếp tục điều tra xử lý theo pháp luật.
Đội cảnh sát hình sự công an thị xã Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa vừa triệt phá một đường dây đánh bạc.
Dưới hình thức mua bán lô đề trên mạng viễn thông với số tiền giao dịch gần 2 tỷ đồng.
Do Phạm Ngọc Long, chú phường Xuân Lâm, thị xã Nghi Sơn cầm đầu.
Bước đầu, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Nghi Sơn đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam Phạm Ngọc Long và 5 đối tượng khác trong đường dây đánh bạc này.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, lực lượng công an đã thu giữ hàng chục máy điện thoại di động.
Và nhiều bảng ghi lô đề.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, từ đầu tháng 8 cho đến khi bị phát hiện.
Đối tượng Long và hàng chục đối tượng trên địa bàn thị xã Nghi Sơn đã tổ chức đánh bạc.
Dưới hình thức mua bán lô đề qua mạng xã hội như Zalo, Facebook, Messenger, tin nhắn SMS trên điện thoại.
Với tổng số tiền gần 2 tỷ đồng.
Hiện công an thị xã Nghi Sơn đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án. Kính thưa quý.
Thời gian vừa qua, công an thị xã Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang đã liên tiếp điều tra khám phá nhanh.
Hai vụ trộm cắp thu hồi tài sản trả lại cho nhân dân.
Công an thị xã Cai Lậy vừa ra quyết định khởi tố bắt tạm giam đối tượng Võ Minh Ngon.
Sinh năm 1983, cư trú ấp Phú Hưng, xã Long Khánh, thị xã Cai Lậy, vì hành vi trộm cắp tài sản.
Ngày 14 tháng 9, Ngon phát hiện xe mô tô của anh Lê Hoàng Phục, cư trú ấp Quý Trinh.
Xã Nhị Quý, thị xã Cai Lậy, đậu trong khuôn viên sân nhà một hộ dân.
Tại khu phố Mỹ Lợi, phường Nhị Mỹ, Ngon đã cắt cửa rào vào trộm.
Trên đường tẩu thoát, Ngon bị tổ tuần tra công an phát hiện bắt giữ cùng tan vật.
Công an thị xã thu giữ xe mô tô trị giá gần 7 triệu đồng trao trả cho bị hại.
Trước đó vào ngày 20 tháng 8 năm 2021, nhận tin báo của ông Đặng Văn Quẩn.
Ngụ khu phố 1, phường 4 về việc bị trộm xe mô tô, công an thị xã Cai Lậy tiến hành xác minh điều tra.
Đến ngày 22 tháng 8, bắt giữ nghi can Lê Minh Tiến, sinh năm 1998.
Cư trú khu phố 1, phường 1, thị xã Cai Lậy. Tại cơ quan điều tra, Tiến khai.
Đêm 20 tháng 8.
Tiến đến khu vực khu phố 1 phường 4, phát hiện xe mô tô của ông Quẩn để trước cửa nhà.
Tiến dùng kềm cắt khóa dây xích trộm xe mô tô của ông Quẩn đem về nhà cất giấu.
Công an thị xã Cai Lậy thu hồi xe mô tô và tiến hành trao trả cho người bị hại.
Chỉ sau 24 giờ gây án, ba đối tượng gây ra vụ cướp tài sản là Đinh Long Giang, Đinh Trung Dương và Đinh Minh Tuấn.
Cùng chú huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình đã bị công an thành phố Đồng Hới phối hợp với công an huyện Minh Hóa.
Và phòng nghiệp vụ công an tỉnh Quảng Bình nhanh chóng bắt giữ.
Vào khoảng 23 h ngày 6 tháng 10, ba đối tượng phát hiện một đôi nam nữ đang lưu thông trên đường Võ Nguyên Giáp.
Thành phố Đồng Hới liền bám theo xe, sau đó ép nạn nhân vào lề đường rồi dùng dao đe dọa để cướp tài sản.
Tuy nhiên, nhân lúc sơ hở của các đối tượng, một nạn nhân đã chống trả lại.
Nhận được tin báo, lực lượng công an đã nhanh chóng điều tra và bắt giữ được các đối tượng sau 24 giờ gây án.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận vì thiếu tiền tiêu xài nên đã thực hiện nhiều vụ cướp tài sản.
Và trộm xe máy trên địa bàn thành phố Đồng Hới, huyện Tuyên Hóa và huyện Bố Trạch.
Thưa quý vị, Hội nghị Trung ương lần thứ tư khóa 13 diễn ra từ ngày 4 đến ngày 7 tháng 10 tại Hà Nội.
Trong bối cảnh tình hình dịch bệnh COVID-19 tuy đã được kiềm chế, song còn tiềm ẩn nhiều nguy cơ.
Là đơn vị thực hiện nhiệm vụ đảm bảo an ninh an toàn hội nghị trung ương lần thứ tư khóa 13.
Lực lượng cảnh vệ đã chủ động xây dựng kế hoạch, phương án bảo vệ, đồng thời triển khai nhiều biện pháp kỹ thuật hiện đại.
Nhằm đảm bảo an ninh an toàn tuyệt đối cho đối tượng cảnh vệ và các đại biểu dự hội nghị.
Cũng như các địa điểm khu vực trong hơn 3 ngày diễn ra hội nghị.
Trước những yêu cầu về công tác bảo vệ tuyệt đối an toàn hoạt động của các đồng chí lãnh đạo Đảng.
Nhà nước và các đại biểu dự hội nghị Trung ương 4 khóa 13.
Ngay khi có kế hoạch tổ chức hội nghị.
Lực lượng cảnh vệ đã chủ động phối hợp với các đơn vị liên quan xây dựng kế hoạch, phương án bảo vệ.
Trong đó tiến hành khảo sát địa điểm tổ chức, nơi ăn nghỉ của đại biểu và phân công nhiệm vụ cụ thể đến từng đơn vị.
Từng cán bộ chiến sĩ trực tiếp làm nhiệm vụ.
Cùng với thực hiện các biện pháp nghiệp vụ bảo vệ.
Đây là lần đầu tiên Bộ Tư lệnh Cảnh vệ đưa vào ứng dụng trong công tác cảnh vệ với nhiều trang thiết bị kỹ thuật tiên tiến hiện đại.
Thì ngay từ khi Bộ Tư lệnh Cảnh vệ nhận được kế hoạch của Bộ Công an giao nhiệm vụ.
Thì đơn vị đã phối hợp với các đơn vị liên quan tổ chức khảo sát.
Xây dựng phương án triển khai đồng bộ các biện pháp công tác nghiệp vụ bảo vệ để đảm bảo an ninh an toàn cho kỳ họp.
Đặc biệt là Bộ Tư lệnh Cảnh vệ đã triển khai các biện pháp nghiệp vụ tối ưu nhất, đảm bảo kiểm soát chặt chẽ an ninh an toàn.
Từ trên không cho đến mặt đất và lòng đất.
Nhằm ngăn chặn kịp thời cái tình huống xấu.
Tại văn phòng Trung ương Đảng, nơi diễn ra hội nghị Trung ương 4 khóa 13.
Công tác bố trí lực lượng, phương tiện, thực hiện các biện pháp nghiệp vụ được Bộ Tư lệnh Cảnh vệ tăng cường.
Nhằm kiểm soát chặt chẽ tình hình người, phương tiện ra vào khu vực bảo vệ.
Đặc biệt, tại khu vực trung tâm, các tầng nấc, vòng an ninh được triển khai.
Quán triệt phương châm chủ động phát hiện từ sớm, phòng ngừa ngăn chặn từ xa.
Những tình huống phức tạp có thể xảy ra trong thời gian diễn ra hội nghị.
Hội nghị cũng diễn ra trong bối cảnh tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Vì vậy, nhiều giải pháp phòng chống dịch bệnh đã được Bộ Tư lệnh Cảnh vệ.
Chủ động phối hợp với các đơn vị triển khai như bảo đảm 100% đại biểu.
Phóng viên báo chí tham dự đã test covid mười chín. Cán bộ chiến sĩ tham gia nhiệm vụ.
Đã tiêm đủ hai mũi vaccine.
Trong quá trình làm nhiệm vụ phải bảo đảm các yêu cầu phòng chống dịch theo quy định. Trước khi mà thực hiện nhiệm vụ thì cán bộ chiến sĩ Bộ Tư lệnh Cảnh vệ là phải chấp hành nghiêm các quy định về phòng chống dịch của Bộ.
Như là 5K, cộng vaccine và thường xuyên test Covid để đảm bảo cho công tác phòng chống dịch.
Và nhất là các trang thiết bị phục vụ hội nghị cũng được lau chùi và khử khuẩn.
Để đảm bảo an toàn cho hội nghị.
Hội nghị Trung ương 4 khóa 13 đã thành công tốt đẹp.
Sự chủ động trong các phương án bảo vệ, tinh thần nghiêm túc, trách nhiệm của cán bộ chiến sĩ làm nhiệm vụ.
Và triển khai nhiều trang thiết bị cảnh vệ hiện đại phục vụ công tác bảo vệ.
đã giúp đỡ các trang thiết bị
Lực lượng cảnh vệ hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ, được vinh dự là một trong những lực lượng.
Đã có những đóng góp bảo đảm an toàn tuyệt đối trong suốt thời gian diễn ra Hội nghị Trung ương 4 khóa.
Thực hiện chủ trương của Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an, và ngày hôm nay.
Tại Hà Nội, Cục Truyền thông Công an Nhân dân đã tổ chức lễ xuất quân tăng cường cán bộ.
Về công tác tại công an xã biên giới theo kế hoạch 314 của Bộ Công an về việc điều động cán bộ.
Đang công tác tại các đơn vị trực thuộc bộ về công tác tại các xã biên giới trọng điểm phức tạp.
Về an ninh trật tự.
Các đồng chí xung phong và được lựa chọn đều là những cán bộ được đào tạo bài bản.
Có trình độ nghiệp vụ tốt, chưa qua công tác thực tiễn tại cơ sở nên việc điều động về công an xã biên giới.
Là cơ hội để các đồng chí học hỏi, rèn luyện trong thực tiễn công tác, vận dụng những lý luận được đào tạo.
Vào trong thực tiễn công tác chiến đấu của lực lượng công an.
Các đồng chí được tăng cường lần này đều có tinh thần quyết tâm, dù bất kỳ hoàn cảnh khó khăn nào.
Cũng luôn giữ vững bản lĩnh chính trị vững vàng, giữ vững hình ảnh đẹp của người chiến sĩ công an nhân dân.
Đặc biệt là hình ảnh người cán bộ Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Cố gắng hoàn thành mọi nhiệm vụ mà Đảng ủy, lãnh đạo cục đã tin tưởng giao phó.
Lực lượng công an dầm mưa nhằm hỗ trợ đảm bảo an toàn cho người dân về quê tránh dịch.
Giải Nobel Văn học năm 2021 thuộc về nhà văn người Tanzania.
Để tiếp tục thực hiện các giải pháp kiểm soát dịch bệnh, đồng thời đảm bảo để người dân có nhu cầu cần thiết.
Chính thức và chính đáng được đưa đón về quê an toàn, chu đáo. Vào chiều ngày hôm nay.
Thủ tướng Chính phủ đã có công điện số 1314 gửi Chủ tịch Ủy ban nhân dân.
Các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương, các bộ trưởng, thủ trưởng cơ quan.
Ngang bộ, cơ quan thuộc chính phủ yêu cầu.
Các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương tiếp tục thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Tại công điện số 1625 ngày 30 tháng 9 năm 2021, công điện số 122 DK ngày 1 tháng 10 năm 2021 của Văn phòng Chính phủ.
Việc phối hợp đưa đón người dân phải được thực hiện nhanh, nhịp nhàng hơn.
Không để ùn ứ tại các điểm kiểm soát cửa ngõ.
Các địa phương tình hình dịch còn chưa được kiểm soát hoàn toàn.
Nhưng đã dừng chỉ thị 16, tiếp tục tích cực vận động, thuyết phục người dân yên tâm ở lại.
Gắn với hỗ trợ an sinh và thực hiện khôi phục sản xuất kinh doanh an toàn.
Đối với những người vẫn muốn về quê, cần chủ động lập danh sách, thông báo cho địa phương nơi đến.
Và tổ chức đưa đón đến tận nơi đến.
Đối với những người dân đã ra tới các chốt kiểm soát cửa ngõ của tỉnh, thành phố để về quê.
Phải thực hiện ngay việc phân nhóm, thực hiện các biện pháp đảm bảo an toàn dịch tễ.
Liên hệ với tỉnh, thành phố nơi đến và tổ chức đưa người dân đi.
Bố trí phương tiện vận chuyển an toàn đối với những người không có phương tiện.
Hoặc người già, phụ nữ có thai, trẻ em có nhu cầu.
Các tỉnh, thành phố dọc đường đi có trách nhiệm phối hợp đảm bảo giao thông thông suốt.
Và có sự hỗ trợ nếu cần thiết.
Tỉnh, thành phố nơi đến có trách nhiệm đón nhận bàn giao.
Và thực hiện các biện pháp đảm bảo an toàn phòng dịch theo quy định.
Các tỉnh, thành phố nếu phát hiện có người dân tự phát từ vùng dịch về quê.
Đang đi qua địa phương mình cần chủ động hỗ trợ cần thiết.
Thông báo cho tỉnh, thành phố nơi đến và tổ chức đưa người dân di chuyển an toàn.
Không để lây lan dịch bệnh.
Bố trí phương tiện chuyên trở thuận lợi nếu người dân không có phương tiện phù hợp.
Bộ Y tế phân bổ ngay vaccine sau khi tiếp nhận.
Ưu tiên sớm hơn cho các tỉnh có nhiều người dân từ vùng dịch về.
Hỗ trợ phương tiện sinh phẩm xét nghiệm, hỗ trợ thuốc để các địa phương có người dân.
Trở về xét nghiệm kịp thời, sẵn sàng điều trị khi có ca mắc covid 19 mới.
Căn cứ yêu cầu các địa phương, Bộ Y tế, Bộ Quốc phòng tăng cường hỗ trợ nhân lực.
Đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Áp thấp nhiệt đới đang gây mưa lớn trên địa bàn tỉnh Quảng Nam.
Trong khi đó, hàng ngàn người dân từ các tỉnh phía Nam vẫn đội mưa về quê.
Tại các tỉnh miền Trung, miền Bắc để tránh dịch.
Để phần nào vơi bớt khó khăn cho người dân, cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Quảng Nam.
Cùng chính quyền, các lực lượng chức năng đã dầm mưa và nỗ lực hết mình.
Hỗ trợ người dân sớm về quê an toàn.
Trên tuyến đường Hồ Chí Minh qua địa phận tỉnh Quảng Nam.
Khu vực đèo Lò Xo, giáp giới tỉnh Kon Tum. Dưới cơn mưa nặng hạt.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới, hàng ngàn người dân vẫn đội mưa.
Un un di chuyển bằng xe máy về quê.
Để đảm bảo an toàn cho người dân, ngoài việc dẫn đường, cán bộ chiến sĩ công an.
Phải dùng loa hướng dẫn người dân chú ý di chuyển qua đoạn đường đèo dốc nguy hiểm.
Từ đầu tháng 10 đến nay, đã có hơn 30.000 lượt người dân từ các tỉnh, thành phố phía Nam.
Về quê tránh dịch. Phần lớn là người dân các tỉnh Nghệ An, Thanh Hóa, các tỉnh phía Bắc.
Di chuyển bằng phương tiện xe máy trên chặng đường rất dài để về quê.
Lúc đi bộ thì cũng có người dân hỗ trợ nữa và mình đi gần một tiếng thì gần bảo hộ giúp đỡ mình.
Thì mình đi gần 4 tiếng thì có xe đến đó mình.
Tại chốt kiểm dịch đèo Lò Xo, người dân sau khi khai báo y tế được cán bộ chiến sĩ công an.
Và các lực lượng chức năng hỗ trợ xăng xe, tiếp sức lương thực, thực phẩm.
Sự hỗ trợ của lực lượng chức năng tại chốt đã phần nào làm ấm lòng những người dân.
Trong hoàn cảnh khó khăn này.
Mỗi ngày có khoảng 5.000 người về, thì với cái lưu lượng người như thế và cái tần suất thì dẫn qua.
Ở bên phía Kon Tum dẫn qua bên mình thì rất là đông người.
Cho nên là tần suất làm việc của cán bộ chiến sĩ đang thực hiện nhiệm vụ ở chốt.
Là có khi là 24 giờ một ngày, 24 trên 24 giờ một ngày, rất vất vả trong điều kiện thời tiết là trời mưa.
Phục vụ cho cái việc là đón, bố trí và dẫn bà con về quê thì hiện nay là ở chốt đã là tham mưu.
Cho ban chỉ đạo ở tỉnh cũng như là cấp ủy chính quyền địa phương ở đây cũng có hỗ trợ cho bà con.
Nhiều vấn đề đã vận động hỗ trợ nhiều suất ăn, rồi áo mưa, rồi nước uống, sữa và tiền mặt.
Cho những cái trường hợp là hết sức khó khăn, cũng như là kết nối với các hội thiện nguyện đưa.
Cái gia đình mà cực kỳ khó khăn mà họ đi bộ về quê, có trẻ sơ sinh dưới 1 tháng tuổi.
Thì sẽ kết nối để chở họ về tới nhà.
Sự hỗ trợ của cán bộ chiến sĩ công an và những chuyến xe dẫn đường đảm bảo an toàn cho người dân.
Trong đêm tối, trong mưa gió, trên cung đường rừng núi sẽ mãi là hình ảnh đẹp đầy ắp tình quân dân.
Trong khó khăn, dịch bệnh, thiên tai.
Vận chuyển trái phép 2.000 viên ma túy tổng hợp, một đối tượng vừa bị công an tỉnh Nghệ An.
Bắt quả tang trên tuyến đường quốc lộ 7 huyện Kỳ Sơn.
Vào tối ngày 5 tháng 10 tại bản Khe Tang, xã Chiêu Lưu, huyện Kỳ Sơn, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh chủ trì phối hợp với công an các huyện Kỳ Sơn, Tương Dương và đội kiểm soát.
Phòng chống ma túy Cục Hải quan tỉnh bắt giữ đối tượng Sông Bá Rời, trú tại xã Na Ngoi, huyện Kỳ Sơn.
Đang vận chuyển trái phép 2 viên ma túy tổng hợp.
Theo cơ quan công an, Sông Bá Giờ là em trai của Sông Bá Tênh, đối tượng đã bị công an huyện Tương Dương.
Bắt giữ vào tháng 7 năm 2017 về hành vi vận chuyển trái phép 20 bánh heroin.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Công an huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi vừa khởi tố bắt tạm giam đối tượng giả danh.
Chủ tịch hội đồng quản trị một doanh nghiệp để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng Cao Văn Thành, chú thôn Đông Bình, xã Bình Chánh, huyện Bình Sơn đã lên mạng.
Làm một giấy đăng ký.
Doanh nghiệp cổ phần giả do Thành làm chủ, sau đó tiếp cận một số người.
Và giới thiệu mình là chủ tịch hội đồng quản trị công ty cổ phần xây dựng và đầu tư Bình Nguyên.
Và cần bán phế liệu 10 xe ô tô.
Ông Hoàng Đắc Hùng đã thỏa thuận ký hợp đồng mua lô hàng trên với giá 825 triệu đồng.
Ông Hùng đã chuyển khoản cho Cao Văn Thành số tiền 430 triệu đồng.
Thành đã chiếm đoạt số tiền tiêu xài và không chuyển hàng như thỏa thuận.
Vụ việc đang được công an huyện Bình Sơn tiếp tục điều tra mở rộng.
Tối qua, tổ tuần tra liên ngành của Ủy ban Nhân dân phường 7 thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu.
Trong quá trình tuần tra, kiểm soát đã phát hiện 5 người tổ chức nhậu trên vỉa hè trên tuyến đường Trần Phú.
Khi thấy lực lượng chức năng đến, năm người đàn ông này bỏ đi nhưng đã bị yêu cầu quay trở lại để làm việc.
Những người này gồm Nguyễn Văn Lực, Nguyễn Văn Quân, ngụ tỉnh Hưng Yên, Hoàng Minh Thuận.
ngụ tỉnh Ninh Bình, Trần Văn Đệ, ngụ tỉnh Long An và Mai Thanh Định, cư ngụ huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu.
Ủy ban nhân dân phường 7 thành phố Bạc Liêu đã lập biên bản và ra quyết định xử phạt 5 người.
Mỗi người 2 triệu đồng về hành vi không thực hiện biện pháp bảo vệ cá nhân đối với người tham gia chống dịch.
Và người có nguy cơ mắc bệnh dịch theo hướng dẫn của cơ quan y tế, không đeo khẩu trang nơi công cộng.
Công an huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai đang tiếp tục điều tra để xử lý đối tượng Trương Thị Linh, 36 tuổi.
Ngụ xã Xuân Đông, huyện Cẩm Mỹ, lợi dụng việc gửi đồ cho người thân để đưa ma túy vào khu cách ly tập trung.
Trước đó vào khoảng 14 h 30 phút ngày 5 tháng 10, tại cổng chính khu cách ly tập trung xã Xuân Đông.
Lực lượng công an xã Xuân Đông phát hiện Linh có nhiều biểu hiện nghi vấn nên đã tiến hành kiểm tra.
Qua kiểm tra phát hiện hai bịch ma túy đá được đối tượng giấu trong chiếc khẩu trang.
và một bộ dụng cụ sử dụng ma túy.
Làm việc với công an, Vinh khai số ma túy trên mua của một đối tượng không rõ lai lịch.
Để đưa vào khu cách ly covid mười chín cho chồng là Nguyễn Trọng Luân, 32 tuổi, là đối tượng nghiện ma túy sử dụng.
Công an xã Xuân Đông đã lập biên bản bắt người phạm tội quả tang đối với Trương Thị Linh.
Về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy, đồng thời bàn giao hồ sơ cùng tăng vật cho công an huyện Cẩm Mỹ.
Tiếp tục điều tra xử lý theo quy định.
Nghệ sĩ tự quyên góp tiền từ thiện bằng tài khoản cá nhân tiếp tục trở thành vấn đề nóng.
Được tranh luận tại cuộc tiếp xúc cử tri vào ngày hôm nay, ngày 7 tháng 10.
Đại biểu Quốc hội trong buổi gặp gỡ cho biết là sẽ có kiến nghị với Bộ Tài chính.
Để có sửa đổi luật phù hợp và tránh những khuất tất gây dư luận tiêu cực.
Cử tri quận 3 và quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh nêu ra vấn đề nghệ sĩ khởi xướng quỹ từ thiện.
Mang tính tự phát cá nhân và không có tổ chức nên đã phát sinh những vấn đề lộn xộn. Cử tri có nhiều.
Ý kiến với đại biểu Quốc hội cho rằng quyên góp của tổ chức cá nhân doanh nghiệp.
Cần quản lý chặt chẽ, đi kèm với chế tài xứ phạt để tránh tình trạng lợi dụng gây bức xúc xã hội.
Đơn vị số 2 đoàn đại biểu Quốc hội cho biết, luật đã có những quy định về việc kêu gọi nguồn lực xã hội.
Tuy nhiên, sau nhiều ồn ào về thiếu minh bạch khi giải ngân, đại biểu Quốc hội sẽ kiến nghị.
Với Bộ Tài chính có điều chỉnh luật cho phù hợp.
Công an tp hcm xác nhận đã tiếp nhận và xử lý các đơn tố cáo liên quan vấn đề nêu trên.
Theo đúng quy trình tiếp nhận tố tụng, nếu đúng điều kiện đều được xem xét thủ lý.
Cũng trong chiều nay, Ủy ban nhân dân huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình nhận được công văn của cơ quan cảnh sát điều tra.
Bộ Công an về việc yêu cầu các cơ quan tổ chức cá nhân cung cấp chứng cứ đồ vật tài liệu dữ liệu điện tử.
Liên quan hoạt động từ thiện của ca sĩ Thủy Tiên.
Huyện này cũng giao hội chữ thập đỏ làm đầu mối tổng hợp báo cáo của các xã và tham mưu cho Ủy ban nhân dân huyện cung cấp cho cơ quan điều tra.
Kính thưa quý vị, trước thông tin về việc một số người dân ở phường 12 quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh.
Phản ánh về việc phát phiếu tự nguyện không nhận gói hỗ trợ đợt 3.
Chính quyền địa phương đã có thông tin chính thức về vụ việc này.
Mới đây, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam phường 12 quận Gò Vấp đã gửi thư kêu gọi người dân của phường có điều kiện không nhận hỗ trợ.
Mục đích nhằm kêu gọi người dân chưa thực sự khó khăn nhường phần hỗ trợ cho những hoàn cảnh khác.
Theo tinh thần lá lành đùm lá rách, không để ai bị bỏ lại phía sau. Chúng tôi làm đúng theo cái tinh thần là cái nội dung.
Của cái thư kêu gọi chúng tôi nêu rõ cụ thể là kêu gọi là người dân không phân biệt là thường trú tạm trú, đủ, nói chung là nhà có điều kiện rồi chưa đến mức khó khăn, đặc biệt là trải qua nhiều cái đợt giãn cách này là vừa mở cửa thành phố mình 1 tháng 10 mở cửa xong á, là người dân chưa không có đến mức người ta đủ điều kiện hết thì người ta chia sẻ.
Chứ ngoài ra không có, chúng tôi không có một cái vấn đề trong cái đơn thư kêu gọi là không nêu là những trường hợp nào.
Là phải bắt buộc hay là tất cả những người dân phải theo cái ý là thư kêu gọi đó.
Nhiều người dân trên địa bàn phường 12 cũng tỏ ra bất ngờ với thư kêu gọi này của Mặt trận Tổ quốc phường.
Đa phần là chưa hiểu rõ được chính sách đối tượng được hỗ trợ.
Đặc biệt là giữa đối tượng có thường trú và tạm trú trên.
Địa bàn. Thì cái tờ giấy đó nếu mà đem tới thì chị sẽ ký là chị sẽ nhường phần khác.
Lý do là chị mua bán như vậy, không giàu có, không dư giả gì nhưng mà đều cũng có thể là sống được qua ngày.
Thành ra cái phần đó nhường cho những người khó khăn hơn.
Theo các văn bản của Ủy ban Nhân dân tp Hcm ban hành, thì gói hỗ trợ đợt 3 hướng tới đa số người dân trên địa bàn gặp khó khăn.
Do ảnh hưởng của dịch bệnh, không phân biệt thường trú hay tạm trú đều có thể được hưởng gói hỗ trợ này.
Song trên thực tế thì để triển khai gói hỗ trợ này đến đúng người đúng đối tượng.
Thì các địa phương gặp không ít khó khăn.
Ở đây mình phải làm là làm theo văn bản chỉ đạo và tinh thần của thành phố hiện nay.
Nếu như ngân sách thành phố mà có thể chi cho tất cả những người dân nào chỉ là hơi khó khăn thôi.
Chỉ là mất việc làm trong một thời gian nhưng mà họ vẫn có khả năng đủ sống một cái cuộc sống bình thường.
Họ vẫn có thể sinh hoạt một cách bình thường, đó, chưa đến mức là thiếu thốn.
Thì thật sự ngân sách thành phố không thể nào làm nổi, ngân sách quận không thể nào làm nổi.
Thì người dân phải chia sẻ việc này, người dân nào cũng khó khăn.
Ngay cả người giàu.
Cũng khó khăn, người có vị thế xã hội cũng khó khăn.
Mà mỗi người nó có cái khó khăn ở một cái góc độ riêng.
Nhưng mà ở đây thành phố mình làm sao mà đi giải quyết tất cả những khó khăn.
Đấy của tất cả mọi người, tất cả đối tượng được.
Mà thành phố chỉ có thể giải quyết cho những người nào mà đang thật sự khó khăn.
Đang thật sự thiếu thốn.
Quận Gò Vấp hiện đang có gần 400.000 đối tượng sẽ được hưởng chính sách hỗ trợ.
Của thành phố Hồ Chí Minh.
Quận đã duyệt được 348 hồ sơ và chi trả được 66.
Và dự kiến đến hết ngày 15 tháng 10 sẽ giải quyết xong hỗ trợ cho người dân.
Việc triển khai sẽ có sự thanh tra giám sát của các cơ quan ban ngành.
Đảm bảo quá trình xét duyệt sẽ đúng người, đúng đối tượng.
Cũng có người này thì nghĩ là hoàn cảnh đấy là khó khăn.
Có người kia thì nghĩ là cái hoàn cảnh đấy nó chưa thật sự khó khăn.
Để mà phải đưa vào danh sách.
Nó là cái cảm tính.
Qua rà soát rồi bình nghị, các tổ bình nghị thì cũng lúc đầu.
Ban đầu là mình nghĩ cũng có loại ra, cũng bình nghị những trường hợp này.
Làm như gia đình chưa đến mức khó khăn, chưa thật sự khó khăn.
Và có nhà riêng, có đầy đủ tiện nghi hết.
Thì cũng có cái loại ra như thế trên sàn vậy.
Nhưng mà cũng vẫn chưa đáp ứng được.
Hiện nay là do người dân cứ là cái tâm lý chung là muốn được.
Và hiểu hiểu hiểu hiểu chưa đúng.
Ra người dân đến gây áp lực với lại tổ trưởng dân phố.
Như vậy, xét về quy trình thì việc triển khai các gói an sinh xã hội.
Đang có sự giám sát chặt chẽ.
Giữa các tổ dân phố, cảnh sát khu vực và cơ quan thanh tra.
Để đảm bảo gói an sinh được chuyển đến tận tay đối tượng được hưởng.
Theo đúng quy định.
Thế nhưng việc triển khai của mỗi địa phương sẽ có sự khác biệt.
Thực tế là lực lượng cơ sở các tổ dân phố đang chịu không ít áp lực.
Khi triển khai các gói an sinh.
Bên cạnh đó, tiêu cực cũng đã xảy ra tại một số địa phương cơ sở.
Do đó điều người dân cần là sự khách quan trong xét duyệt.
Và minh bạch thông tin khi giải ngân của các địa phương.